Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang, muốn đẩy nhanh việc thực hiện thí điểm cho phép khách quốc tế đến du lịch tại thành phố Phú Quốc.
Điều đầu tiên và quan trọng nhất là người dân trên đảo Phú Quốc phải được tiêm đủ hai mũi vaccine với thời gian đảm bảo theo quy định.
Hiện nay mới chỉ có khoảng 35% dân số trên đảo được tiêm mũi 1, chưa đảm bảo điều kiện để mở cửa đón khách du lịch.
Khi chưa có vaccine thì không thể triển khai theo đúng kế hoạch.
Cái chuyện mà mở cửa đón khách trước hết phải đảm bảo nguyên tắc là bảo vệ an toàn sức khỏe tuyệt đối cho người dân Phú Quốc.
Cho nên phải tiêm vắc xin đầy đủ 2 mũi cho người dân Phú Quốc thì chúng ta mới thí điểm mở cửa đón khách được.
Trước hết thì cũng đang đợi cái vắc xin về, có khả năng là trong mấy ngày nữa là có.
Tùy thuộc vào mỗi loại vắc xin như Át tra Dê nê ca thì 8 đến 10 tuần mới được tiêm mũi 2.
Nhưng còn các loại khác thì chỉ cần 3 đến 4 tuần thì cũng đã kiến nghị Bộ cho những cái loại vaccine đó để rút ngắn cái thời gian tiêm hai mũi để kịp giữa cuối tháng 10 sẽ đón thí điểm 1 đến 2 chuyến bay charter mà cũng theo hộ gia đình thôi. Đầu tiên vẫn là cái có vaccine và vaccine loại nào.
Trong khi chờ đợi nguồn vaccine, các doanh nghiệp du lịch ở Phú Quốc cũng đang lên kế hoạch để khởi động lại hoạt động kinh doanh.
Phối hợp cùng với chính quyền địa phương để có phương án đảm bảo an toàn cho khách du lịch.
Kiên Giang cũng đang khẩn trương xây dựng kế hoạch cụ thể đón khách du lịch.
Lấy ý kiến đóng góp của người dân.
Của các hiệp hội đầu tư, doanh nghiệp trên địa bàn Phú Quốc.
Nếu kế hoạch thí điểm thành hiện thực, Phú Quốc sẽ là địa phương đầu tiên trên toàn quốc.
Được đón khách quốc tế trở lại kể từ tháng 4 năm 2020 khi các chuyến bay quốc tế phải dừng vì Covid-19.
Nếu chúng ta làm tốt được cái giai đoạn đầu này thì nó không chỉ khẳng định rằng tài nguyên du lịch Việt Nam.
Có sức hút rất lớn với du khách mà nó thể hiện cái chính sách, cái cơ chế và cái định hướng phát triển du lịch của chúng ta.
Đến nay, Phú Quốc đã sẵn sàng thực hiện chủ.
Trương của Bộ Chính trị cũng như tinh thần cuộc họp giữa lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch với tỉnh Kiên Giang.
Tỉnh này cũng phấn đấu đến ngày 25 tháng 9 sẽ hoàn thiện bản kế hoạch này.
Đồng thời tiến hành lựa chọn, đánh giá các cơ sở cung cấp dịch vụ lưu trú, vận chuyển, lữ hành đủ điều kiện, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Dưới góc độ về đào tạo chúng tôi nhìn nhận thì tôi nghĩ rằng là một trong những cái quan trọng nhất.
Đấy là cái chất lượng dịch vụ của các cái khách sạn hay là các cái nhà hàng hay các cái khu vui chơi giải trí phục vụ khách du lịch là phải đảm bảo.
Rút kinh nghiệm vào cái tình trạng là như đợt vừa rồi chẳng hạn, thì các cái công ty du lịch hay là các cái khách sạn, nhà hàng thì giảm giá rất nhiều, bán rất là nhiều voucher.
Nhưng mà khi khách người ta mua những voucher giá rẻ đó, họ đi thì họ phản ánh rằng họ không hài lòng vì thực tế là giảm giá kèm theo với giảm chất lượng luôn.
Thì cái điều đấy là cái điều mà chúng ta cần phải rất là để ý, là khi mà chúng ta thu hút khách đến thì chúng ta.
Thể là chưa cần đặt quá nhiều cái lợi ích kinh tế lên trên đầu mà vẫn phải đảm bảo cái chất lượng.
Làm sao để khi khách người ta đến, người ta cảm thấy hài lòng với cái chất lượng sản phẩm đấy thì chúng ta mới tiến đến cái việc mà đón khách lâu dài được.
Cùng với thông tin thí điểm đón khách quốc tế đến Phú Quốc, ngành hàng không cũng đã lập kế hoạch mở rộng các đường bay chở hành khách trong phạm vi nội địa.
Đây được coi là những tín hiệu đáng mừng, đánh dấu điểm khởi đầu cho sự mở cửa trở lại của ngành du lịch và hàng không Việt Nam.
Khách có chứng nhận đã khỏi COVID-19, thời gian xuất viện không quá 12 tháng cũng được phép nhập cảnh.
Tất cả du khách trước khi nhập cảnh vào Việt Nam phải có chứng nhận xét nghiệm COVID-19 âm tính bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ.
Du khách phải đăng ký tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.
Khách quốc tế phải đến từ quốc gia, vùng lãnh thổ có độ an toàn cao về phòng chống covid mười chín.
Thưa tiến sĩ.
Phải nói rằng là tình hình dịch bệnh Covid-19 tại Việt Nam của chúng ta cũng đang diễn biến rất phức tạp và bối cảnh ngành du lịch hiện nay thì cũng không hề nằm ngoài điều đó.
Vậy việc chính phủ đồng ý triển khai kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế đến Phú Quốc nhằm mở cửa du lịch quốc tế thì vấn đề này thì tiến sĩ cho rằng đây là ý nghĩa như thế nào ạ?
Thực ra thì hiện nay ngành đang rất là khó khăn và thực ra cái số lượng các cái doanh nghiệp mà đã chuyển đổi cũng tương đối nhiều.
Có thể là chuyển sang lĩnh vực khác hoặc thậm chí là đóng băng hoặc là ngủ đông.
Thì việc mở cửa du lịch thực sự là một cái sự kiện có ý nghĩa lớn và tất cả những người trong ngành lữ hành thì đều, ngành du lịch đều mong muốn cái điều này.
Tuy nhiên tất cả chúng tôi thì đều xác định một điều rằng là đây là một cái việc cần cho cái phát triển kinh tế, nhưng cũng phải đảm bảo được tất cả những cái yếu tố liên quan đến an toàn để tạo cái điều kiện để cho mọi người được bình ổn, không phải chỉ là trong nước cũng như là đối với cả khách du lịch quốc tế.
Và cái việc mở cửa lần này sẽ là một cái yếu tố quyết định cho cái việc là chúng ta không quá phụ thuộc một thị trường.
Và phát triển được những cái loại hình sản phẩm mới mà chúng tôi gọi là những cái sản phẩm mới cho ngành du lịch sau Covid.
Và cái việc mở cửa này cũng sẽ khẳng định một lần nữa cái thương hiệu của chúng ta là Việt Nam là điểm đến an toàn đối với cả bạn bè thế giới.
Vâng ạ, như clip chúng ta vừa theo dõi, đấy là những cái bước an toàn để có thể mở cửa trở lại.
Các bước khá là thận trọng này.
Rồi việc đón du khách phải đảm bảo tuyệt đối an toàn, nhất là trong công tác phòng dịch.
Đối với rất nhiều người dân thì đang rất là quan tâm.
Không biết là những cái công tác như đấy sẽ được thực hiện ra sao?
Và vậy theo dõi công tác chuẩn bị tại Kiên Giang hiện nay cùng với những cái rất nhiều yêu cầu dự kiến đón khách theo lộ trình khép kín thì tiến sĩ sẽ có ý kiến như thế nào?
Hiện nay thì các đơn vị lữ hành đang nhận được cái văn bản về cái dự thảo đề xuất của Sở Du lịch Kiên Giang cũng như trình Ủy ban nhân dân để mà các đơn vị lữ hành góp ý vào cái dự thảo này để có thể triển khai được dự thảo này.
Thì hiện nay theo cái dự thảo thì là đề xuất thí điểm là đón từ 3.000 đến 5.000 khách hàng trong khách quốc tế.
Trong một tháng và sẽ chọn một số thị trường trọng điểm.
Và cái thị trường này thì nó phải đảm bảo cái yếu tố là cũng đã có cái sự thành công trong cái việc là phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên là chưa rõ cái yếu tố là bao nhiêu đơn vị lưu trú, bao nhiêu đơn vị lữ hành sẽ tham gia trong cái lần đón tiếp này.
Và cái việc phân bổ 3.000 hay 5.000 khách này nó sẽ phân bổ như thế nào cho từng tuần hay là cho từng ngày.
Bởi vì giữa cái việc là tôi tập trung đón trong một vài ngày và.
Tôi chia trong một số lượng ngày.
Tại vì cái này nó tùy thuộc vào các cái chuyến bay charter và nó liên quan đến số lượng chuyến bay.
Vì thế cho nên cái câu chuyện ở đây là câu chuyện thứ nhất là câu chuyện về sức chứa, là câu chuyện phải giải quyết.
Thứ hai là cái câu chuyện về cái quy trình.
Tức là cái quy trình của chúng ta phải làm thế nào đấy nó vẫn đảm bảo được cái tính an toàn, tính phòng dịch, hạn chế tiếp xúc tối đa.
Nhưng mà lại vẫn phải tạo được cái tâm lý thoải mái cho khách hàng.
Và họ cảm thấy là họ được chào đón.
Chứ không phải là họ lại đi du lịch trong một cái tâm trạng bất an.
Thì đấy cũng là cái điều rất là nguy hiểm.
Và một cái điều thứ ba nữa là chúng ta cần phải kiểm soát lại cái vấn đề về cơ sở vật chất và người lao động.
Bởi vì hiện nay không phải các cơ sở vật chất nào cũng sẵn sàng cho cái việc đón khách.
Bởi vì đã bị dừng một thời gian quá lâu.
Và nhân sự lao động cũng vậy.
Họ cũng đã chuyển việc.
Hoặc là họ đã tìm việc mới.
Họ đã có rất là nhiều biến đổi.
Chưa kể đến việc là cái việc là họ đã được tiêm chủng diện rộng đủ cả hai mũi vaccine tại thời điểm này.
Tại Phú Quốc hay chưa?
Thì đấy là một cái câu chuyện.
Vâng, rõ ràng là việc phòng chống dịch là điều hết sức quan trọng.
Thế nhưng bên cạnh đó thì cũng phải nói đến chính là cái chuẩn bị tốt cái nguồn lực, đúng không ạ?
Cơ sở vật chất để có thể đảm bảo được chất lượng dịch vụ để du lịch đón khách được hay không.
Vậy lúc này địa phương và các doanh nghiệp thì cần phải chuẩn bị những gì để có thể làm tốt được công việc này, thưa tiến sĩ?
Vâng, như tôi đã nói về các cái vấn đề và rủi ro có thể xảy ra thì chúng ta cần phải làm rõ hơn những cái vấn đề mà địa phương và các doanh nghiệp cần sẵn sàng.
Phải nói là cái việc mà chúng ta lựa chọn Phú Quốc là một cái lựa chọn theo tôi đánh giá là tốt ở cái thời điểm này.
Và vì thế cho nên chúng ta cần phải nắm chắc cái số lượng doanh nghiệp, rồi loại dịch vụ, rồi đội ngũ lao động hiện có thể đáp ứng được các cái điều kiện liên quan đến phòng dịch.
Rồi cơ sở vật chất có đáp ứng được là không phải chỉ là đáp ứng cái việc đón khách mà đáp ứng cả cái việc là nhỡ có tình huống bất ngờ xảy ra.
Ví dụ như là có trường hợp dương tính chẳng hạn thì họ phải đảm bảo cái điều kiện là có đủ điều kiện để cách ly hay không.
Thì đấy là tất cả những cái điều đó.
Thứ hai là chúng ta cần phải có cái chế tài cũng như cái chính sách cho cái việc mở cửa theo chặng. Không.
Không một cái là chúng ta mở toang ra mà chúng ta mở theo chặng.
Ví dụ đầu tiên là chúng ta mở thăm dò, sau đó chúng ta mở một phần.
Và trong những cái lần mà chúng ta mở cửa như vậy thì chúng ta đều phải có cái đánh giá, cái rà soát cũng như là có cái bài học kinh nghiệm để mà chúng ta làm cái công tác này nó tốt hơn.
Vâng, thế cùng với đó ạ, việc tạo điều kiện cho khách du lịch trong việc đó chính là xử lý các thủ tục khi mà đến Phú Quốc này.
Rồi chính vì xử lý những cái thủ tục đó bằng các chương trình khuyến mại này, rồi những cái sản phẩm du lịch độc đáo.
Vậy những cái điều này thì cũng cần phải được chú trọng ra sao thưa tiến sĩ?
Thực ra thì hiện nay cũng đang bắt đầu có trong cái lĩnh vực nghiên cứu thì là chúng tôi cũng đang bắt đầu nghiên cứu về những cái sản phẩm du lịch mà gọi là hậu Covid.
Bởi vì hoàn toàn là cái hành vi tiêu dùng của chúng ta đã thay đổi và cái cách, tức là cái cách sống, chẳng hạn như trước đây chúng ta không hề nghĩ là có thể làm việc ở nhà, đúng không ạ?
Nhưng bây giờ thì chúng ta thấy cái việc work from home nó rất là bình thường.
Thế thì vì thế cho nên là bản thân du lịch cũng đã có những cái thuật ngữ mới và cũng có những cái hình thức mới.
Ví dụ như là du lịch ngắn ngày, rồi du lịch tại chỗ. Tại sao lại du lịch lại tại chỗ?
Staycation tức là tôi ở tại một cái khách sạn nhưng tôi vẫn du lịch được. Đấy, rồi cái kỳ nghỉ linh hoạt.
Hay là du lịch biệt lập, thậm chí là du lịch giãn cách, rồi du lịch sức khỏe, du lịch sức khỏe hay là du lịch trang trại ở cái thời điểm này là một cái rất là phù hợp.
Bởi vì khách khi người ta phải gọi là cách ly 7 ngày hoặc là 14 ngày tùy theo chính sách của từng quốc gia, thì quan trọng là chúng ta phải nghĩ ra việc cho khách làm.
Chứ bây giờ bắt họ ngồi trong phòng khách sạn thì cũng rất là khó khăn.
Nhưng mà nếu như chúng ta nghĩ cho họ những cái việc để mà họ có thể làm một cách tự nguyện ấy và không tiếp xúc với ai trong một cái không gian mở, đúng không ạ?
Thì hoàn toàn nó không ảnh hưởng gì đến.
Cái việc là dịch bệnh cả mà đấy là cái điều làm cho họ cảm thấy vui vẻ và thoải mái trong cái thời gian đó.
Rồi du lịch gia đình, du lịch nhóm nhỏ, du lịch sáng tạo, du lịch thông minh và cái việc mà ứng dụng công nghệ, chuyển đổi số, các cái phần mềm thì tạo điều kiện nhanh chóng thuận tiện cho du khách.
Từ cái việc là đăng ký cho đến việc điều chỉnh dịch vụ, cho đến việc nhập cảnh rồi triển khai dịch vụ.
Và chúng ta không nói là không tiếp xúc mà chúng ta nói là.
Giảm tiếp xúc để mà làm sao đó chúng ta khách người ta vẫn thoải mái nhưng mà vẫn có được, vẫn cảm thấy là tôi được phục vụ chứ không phải là tôi đang làm việc chỉ với cái camera hay là tôi chỉ làm việc với cái máy tính.
Đấy là một cái điều tiên quyết.
Vâng, câu hỏi cuối cùng dành cho tiến sĩ ấy, đó chính là chúng ta thấy rằng là một số quốc gia trên thế giới như là Pháp này, Italia hay Tây Ban Nha thì cũng đã bắt đầu là có kế hoạch, đó chính là phát triển trở lại du lịch quốc tế, xây dựng gọi là các bong bóng du lịch.
Vậy còn tại Việt Nam ạ, thì có thể học hỏi và rút kinh nghiệm như thế nào từ các quốc gia?
Trên thế giới để chúng ta có thể mở cửa một cách an toàn và đem lại hiệu quả cao ạ?
Vâng, cái từ bong bóng du lịch là cái thuật ngữ mà xuất hiện lần đầu trong cái khuôn khổ thảo luận về khôi phục cái ngành du lịch giữa Australia và New Zealand vào tháng 4 năm 2020.
Và cái thuật ngữ này thì đã du nhập vào nước ta từ tháng 6 năm 2020 và cái giới nghiên cứu cũng đã bắt đầu bàn luận về việc này rồi.
Thế trên thế giới thì hiện nay là chúng ta thấy rõ là ví dụ như Singapore là có cái đàm phán về thiết lập cái hành lang an toàn du lịch với một số các cái quốc gia trong khu vực như là Malaysia.
Rồi Trung Quốc, rồi Brunei, rồi thậm chí là đã bắt đầu set up cái hành lang du lịch giữa Singapore và Hồng Kông.
Thế nhưng mà vừa mới set up xong thì là cái dịch bệnh nó lại bùng lên ở Hồng Kông và cái kế hoạch đó lại phải tạm dừng.
Rồi tuy nhiên thì cho đến nay gần đây nhất thì là Thái Lan cũng đã đầu khởi động lại và Thái Lan thì họ xác định là sống chung với cả dịch bệnh.
Tất nhiên là mỗi một quốc gia sẽ có những cái lựa chọn khác nhau tùy thuộc cái điều kiện phát triển cũng như là những cái yếu tố.
Về phòng chống dịch bệnh. Và hoặc là gần đây nhất là có các cái hành lang du lịch đã được thiết lập giữa Đài Loan và Palau, là một cái quốc gia gần Philippines.
Và có 16 chuyến bay khứ hồi mỗi tuần.
Thì đấy thực sự là những cái bài học kinh nghiệm tốt và để cho chúng ta có thể triển khai cái hành lang du lịch.
Và cái điều này nó cần cái yếu tố đầu tiên chính là an toàn.
Và yếu tố thứ hai đó là tức là cùng với cái việc tiêm chủng diện rộng thì phải xác định được một cái quy trình.
Quy trình trong cái việc.
Mà hạn chế những cái điểm chạm tiếp xúc trong cái hành trình mà khách du lịch sẽ tiếp xúc với cả nhân viên phục vụ cũng như là trong cái quá trình đi du lịch tại điểm.
Và cái điều đấy nó sẽ tức là giúp du khách có thể trải nghiệm được những cái sản phẩm du lịch đặc thù hậu Covid ấy.
Mà câu chuyện ở đây là câu chuyện chủ động trải nghiệm.
Và không cần đến quá nhiều cái sự hỗ trợ của nhân viên.
Nhưng mà vẫn có thể cảm nhận được cái vẻ đẹp tự nhiên ở cái nơi mà họ tới.
Và một lần nữa cảm ơn tiến sĩ đã nhận mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ. Vâng.
vâng đúng rồi